Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng tổ đại biểu Quốc hội khóa 14, đơn vị bầu cử số 1.
Đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi tiếp xúc cử tri quận 1, quận 3 và quận 4.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri quận 1, quận 3 và quận 4 của thành phố Hồ Chí Minh đã nêu nhiều ý kiến.
Kiến nghị về các nội dung như luật về hội, quy trình xây dựng pháp luật của Quốc hội.
Vai trò trách nhiệm của các đại biểu Quốc hội, việc lùi hiệu lực thi hành bộ luật hình sự.
Và yêu cầu nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác xây dựng pháp luật.
Việc xử lý các vụ án tham nhũng, đề bạt cán bộ không đúng gây thất thoát lớn tài sản nhà nước.
Hoạt động đầu tư, sử dụng vốn của các doanh nghiệp nhà nước, bảo đảm an toàn giao thông.
Nợ công và vai trò giám sát của Quốc hội.
Thay mặt tổ đại biểu Quốc hội, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã ghi nhận những ý kiến.
Kiến nghị của cử tri và nhấn mạnh những vấn đề cử tri quan tâm.
Chủ tịch nước cũng đã trả lời nhiều vấn đề mà cử tri quan tâm như việc bổ nhiệm.
Điều động, luân chuyển cán bộ, người thân, con em vào các vị trí lãnh đạo.
Mà không bảo đảm các tiêu chuẩn về trình độ, đạo đức, năng lực.
Vụ việc của ông Trịnh Xuân Thanh và việc lùi hiệu lực thi hành bộ luật hình sự.
Luật công an xã và yêu cầu nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác xây dựng pháp luật.
Tội phạm mạng và bảo đảm an toàn giao thông.